Ngày 28 tháng 12 tại huyện Vĩnh Bảo, Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng và Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình.
Tổ chức lễ khánh thành công trình cầu sông Hóa, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng và huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Tới dự và cắt băng khánh thành có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Cùng lãnh đạo thành phố Hải Phòng và tỉnh Thái Bình và đông đảo nhân dân địa phương.
Sau hơn 7 tháng thi công, cầu sông Hóa nối thành phố Hải Phòng với tỉnh Thái Bình đã hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Đây là công trình đầu tiên triển khai sau 4 tháng, thành phố Hải Phòng và tỉnh Thái Bình ký kết giao kết hợp tác kinh tế.
Cầu dài hơn 254 mét với tổng mức đầu tư gần 200 tỷ đồng.
Cầu sông Hóa không chỉ đóng vai trò xóa bỏ cầu phao trên sông Hóa, giúp cho người dân đi lại thuận lợi.
Mà còn bảo đảm sự kết nối giao thông phía Nam thành phố Hải Phòng với tỉnh Thái Bình.